Các tỉnh phía Nam đang bước vào mùa mưa nên bệnh sốt xuất huyết đang có chiều hướng tăng khá nhanh.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương có lượng người mắc bệnh cao nhất ở khu vực Nam Bộ.
Trong tuần qua thì đã có thêm 2 ca tử vong, làm tăng số người tử vong vì sốt xuất huyết tại Nam Bộ lên đến 6 người kể từ đầu năm đến nay.
Theo ghi nhận, số ca mắc sốt xuất huyết nhập viện điều trị tại thành phố Hồ Chí Minh đã gia tăng rất nhanh với nhiều trường hợp nặng và tử vong.
Trung bình mỗi ngày Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm điều trị cho hơn 140 bệnh nhân sốt xuất huyết, cao gấp 3 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Sốt xuất huyết hiện xuất hiện ở cả người lớn và trẻ em.
Thời điểm hiện tại thì đã có đến 6 trường hợp tử vong do sốt xuất huyết ở các tỉnh phía Nam tính từ đầu năm đến nay. Còn nhiều đất trống, ruộng là nhiều, nói chung là nước nước tù còn nhiều, nó có nhiều muỗi. Thì bữa trước ở đấy thì cũng.

Là những bệnh nhân có những cái bệnh nền trước đó hay là bệnh nhân phụ nữ có thai thì cũng nên nhập viện sớm để theo dõi điều trị cho nó tốt.
Đỉnh điểm của dịch sốt xuất huyết thông thường rơi vào tháng 8, tháng 9 và tháng 10 hàng năm.
Thế nhưng hiện nay mới vào đầu mùa dịch, số lượng bệnh đã tăng rất cao, người dân tuyệt đối không được chủ quan trong điều trị.
Bắt đầu đang vào mùa mưa thì những cái quý tiếp theo có thể tăng rất là nhiều so với năm trước và so với đầu năm luôn.
Đầu năm đã tăng gấp đôi rồi.
Và có xu hướng tăng nữa.
Và cái này thì phụ thuộc vô ý thức người dân cũng rất là nhiều.
Chúng ta phải ngủ mùng, phát quang bụi rậm và tránh tù đọng nước ở địa phương của mình ở.
Chính quyền địa phương cần kết hợp chặt chẽ với ngành y tế, tiến hành triển khai các chiến dịch vệ sinh môi trường.
Diệt bọ gậy và phun hóa chất diệt muỗi truyền bệnh, ngăn chặn sốt xuất huyết lây lan trên diện rộng.